Chi tiết, trước hậu quả nặng nề của cơn bão số 1 và số 2 vừa qua, chiều ngày 8 tháng 8, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai họp rút kinh nghiệm, đặc biệt là trong công tác ứng phó với biến đổi khí hậu. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã chủ trì hội nghị.
Tính đến ngày 6 tháng 8, tổng thiệt hại do hai cơn bão vừa qua gây ra ước tính là trên 6.502 tỷ đồng.
Theo thống kê, cả hai cơn bão đã có 20 người chết và mất tích, 82 người bị thương, gần 220.000 hecta lúa bị ngập, gần 600.000 con gia súc, gia cầm bị chết cuốn trôi.
Hectare và 302 lồng bè nuôi trồng thủy sản bị thiệt hại, ước tổng thiệt hại khoảng 6.442 tỷ đồng.
Đối với cái cơn bão số 2, mặc dù không đổ vào ta, chỉ có tác động hoàn lưu.
Từ ngày mùng 3 cho đến ngày mùng 5, tuy nhiên cũng đã gây ra cái hậu quả 11 người chết, 19 người bị thương. Một cái diện tích lúa màu bị ngập, bị lấp thì tới 10.000 hecta.
Cho thấy là cái tính khắc nghiệt, qua đây cho thấy tính khắc nghiệt của các cơn bão nói chung lại cộng trong cái hoàn cảnh biến đổi khí hậu thì càng ngày càng khắc nghiệt hơn.
Công tác chỉ đạo ứng phó của các bộ ngành, của các địa phương.
Của những người dân thì đã quyết liệt rồi.
Tuy nhiên thì vẫn còn những nơi còn bị động, còn lúng túng, còn chủ quan và vấn đề bị bất ngờ xảy ra.
Giả sử như người ta báo thời tiết là không phải như thế, nhưng mà chúng ta chủ động, mà khi nó xảy ra như thế mà chúng ta chủ động trước thì rõ ràng là chúng ta sẽ hạn chế được hơn.
Nam Định là một trong những địa phương bị thiệt hại nặng nề sau hai cơn bão đi qua, ước tổng thiệt hại trên 3.100 tỷ đồng.
Hàng nghìn hecta nuôi trồng thủy sản mất trắng, nhiều công trình hạ tầng bị thiệt hại nặng nề.
Thái Bình cũng thiệt hại ước tính hơn 2.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hoàn lưu bão đã làm cho tỉnh Lào Cai thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng nhấn mạnh.
Kinh nghiệm rút ra sau bão là sự chỉ đạo quyết liệt từ trung ương đến địa phương.
Do đó bước đầu đã hạn chế được thiệt hại do bão gây ra.
Bên cạnh đó, Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ, ban ngành địa phương.
Cần rà soát lại những thiệt hại sau bão, củng cố lại cơ sở hạ tầng, nâng cấp, sửa chữa.
Để tránh những thiệt hại do thiên tai gây ra. Diễn biến thời tiết thiên tai thì ngày càng phức tạp hơn, ngày càng phức tạp hơn. Cho nên yêu cầu thứ nhất là phải nâng cao cái năng lực dự báo, cảnh báo của trung tâm khí tượng thủy văn, không để xảy ra bất ngờ trong bất kỳ một trường.
Rồi kiện toàn năng lực cơ quan thường trực chỉ đạo phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn tại các địa phương. Đấy.
Ở đây là gắn liền, kiện toàn gắn liền với nâng cao năng lực.
Hiện nay cái năng lực của cái ban chỉ đạo phòng chống thiên tai cứu hộ cứu nạn ở địa phương ấy.
Với vai trò là tham mưu cho cấp ủy chính quyền ở đây thì báo cáo chí là cần phải quan tâm hơn. Thì cái hạ tầng.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu các địa phương cần tập trung cho công tác khắc phục hậu quả.
Sau bão, quan tâm chăm lo đến các gia đình địa phương bị thiệt hại.
Bên cạnh đó, sự phối hợp với quốc tế phải được tăng cường hơn để công tác dự báo được sát với thực tế hơn nữa.
Trong đó các địa phương cần chủ động hơn trong đối phó với biến đổi khí hậu.
Theo dự báo, từ nay đến cuối năm sẽ còn 6 đến 8 cơn bão, trong đó 3 đến 4 cơn ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta.
Trong khi đó, tình trạng khô hạn, thiếu hụt lượng mưa ở khu vực Nam Trung Bộ sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Cho tới tháng 9 và dần được cải thiện khi mùa mưa.
Được thiết lập trên khu vực.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, hiện rãnh áp thấp vẫn đang hoạt động dọc theo vĩ tuyến 23, 25 độ Vĩ Bắc.
Và gây mưa rông ở khu vực biên giới phía Bắc nước ta.
Trong 12 giờ vừa qua, một số nơi đã có mưa lớn từ 40 đến 133 mm như là Mường Nhé Lai Châu, Tạ Bú Mường La Sơn La, Na Hàng Tuyên Quang.
Dự báo rãnh áp thấp này có khả năng tiếp tục gây mưa rông ở các tỉnh Cao Bằng, Bắc Kạn, Hà Giang.
Tuyên Quang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La với lượng mưa trong 24 giờ tới phổ biến từ 10 đến 30 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra tố lốc kèm gió giật mạnh, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất trên các sông suối nhỏ ở các tỉnh kể trên.
Liên quan đến vụ cháy xe bồn đang xuống hàng vào bể chứa tại cửa hàng xăng dầu Ca Long, bên cạnh bến xe khách Ca Long thuộc khu 5 phường Ca Long, thành phố Móng Cái.
Xảy ra vào chiều tối ngày 7 tháng 8.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh cho biết đã xác định được nguyên nhân gây cháy xe bồn chở xăng là do tàn lửa từ việc thắp hương, đốt vàng mã của gia đình ở gần đó, phát tán đúng lúc xe bồn đang bơm xăng xuống bể chứa.
Theo đó, tại cửa hàng xăng dầu Ca Long, xe bồn do lái xe Nguyễn Văn Thành ở tỉnh Thái Bình điều khiển, chở hơn 22.500 lít xăng A92 đến tiếp xăng cho cửa hàng.
Trên xe bồn còn có phụ xe là Đỗ Quang Hiếu cũng ở tỉnh Thái Bình.
Sau khi làm thủ tục giao nhận thì Lê Văn Hải là nhân viên giao nhận của cửa hàng cùng với phụ xe tiến hành bơm xăng xuống bể chứa.
Trước khi bơm xăng thì Hiếu phát hiện anh Đặng Đình Trường và chị Lại Thị Hằng nhà ở cạnh cửa hàng xăng dầu Ca Long đang thắp hương đốt vàng mã gần với xe bồn, và phụ xe đã băn khoăn hỏi nhân viên giao nhận thì liệu có bơm xăng được hay không.
Và khi nhận được câu trả lời của nhân viên giao nhận là không việc gì cứ bơm xuống.
Do vậy phụ xe đã vặn van để xả xăng xuống bể chứa.
Khoảng 3 đến 5 phút sau thì đã xảy ra cháy.
Đến 21 h 20 phút cùng ngày, đám cháy mới được khống chế hoàn toàn.
Xe bồn chở xăng bị cháy hỏng, một phần cây xăng cũng bị cháy hỏng hoàn toàn.
Sau hàng loạt sự cố sập nhà tại Hà Nội, mà gần đây nhất là sập nhà số 43 phố Cửa Bắc, quận Ba Đình đã gây hậu quả nghiêm trọng về người và tài sản.
Ubnd tp Hà Nội đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Tiến hành kiểm tra, rà soát, đánh giá an toàn chịu lực nhà ở và các công trình công cộng cũ nguy hiểm trên địa bàn thành phố.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố, các cơ quan chức năng sẽ kiểm tra hiện trạng, thống kê đánh giá về mức độ an toàn chịu lực với các công trình trên địa bàn Hà Nội.
Bao gồm nhà trung cư xây dựng trước năm 1994, nhà biệt thự, trụ sở làm việc, công trình có tuổi thọ trên 60 năm và các công trình có dấu hiệu nguy hiểm mất an toàn.
Công tác kiểm tra.
Kiểm soát đánh giá được chia làm 3 giai đoạn.
Triển khai từ tháng 7 năm 2016 tới hết năm 2017, gồm xây dựng kế hoạch, tiến hành kiểm tra và có phương án xử lý cụ thể cho từng công trình.
Mục đích thực hiện nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý, khai thác sử dụng quỹ nhà.
Đồng thời nâng cao nhận thức, vai trò trách nhiệm của các cá nhân tổ chức là chủ sở hữu, đơn vị quản lý sử dụng công trình.
Để chủ động sửa chữa, đảm bảo chất lượng và giữ gìn cảnh quan chung cho đô thị.
Chương trình tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Ba đối tượng là Izam Arun, Inut Arun, Ifen Ayun cùng chú ở xã Cư Bao, thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an huyện Krông Pắc bắt giữ.
Về hành vi uống rượu say, dùng súng tự chế bắn người gây thương tích.
Trước đó cả ba đối tượng sang nhà một người bạn ở Buôn Pốc, xã E Kênh, huyện Crong Park để uống rượu.
Khi đi thì các đối tượng mang theo hai khẩu súng tự chế bắn đạn thể thao và một cái liềm.
Sau khi uống rượu xong, rủ nhau đi chơi, các đối tượng đã gặp hai thanh niên khác là Y Siêu và Y Tam.
Dù không có mâu thuẫn gì nhưng do sẵn có men rượu trong người, nổi máu côn đồ nên Y Phen đã dùng liềm kéo và áo Y Siêu.
Còn Y Giam và Y Nút đã dùng hai khẩu súng tự chế bắn vào người Y Siêu và Y Tam.
Hậu quả làm cho Y Siêu bị thương ở vai phải, Y Tam thì bị thương ở bàn chân phải.
Và với hành vi trên thì cả ba đối tượng đã bị khởi tố về hành vi cố ý gây thương tích.
Tối ngày 7 tháng 8, Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với Công an xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ đã bắt quả tang hai đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhà riêng của đối tượng Vũ Thị Huyền tại thôn Ba Hàng, xã Thủ Sĩ, lực lượng công an bắt quả tang Huyền và Nguyễn Văn Hưng, chú huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên đang sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác thu giữ trên người Hưng 187 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan.
Được biết cả Hưng và Huyền đều nghiện ma túy từ nhiều năm nay. Do quen biết nên Hưng thường xuyên đến nhà Huyền chơi và cùng Huyền sử dụng ma túy.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã ra quyết định tạm giam đối với Hưng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Còn tại tỉnh Hải Dương, Công an huyện Nam Sách vừa khởi tố 3 đối tượng Đỗ Công Thu, Trịnh Đình Hùng và Nguyễn Văn Phong về hành vi tàng trữ mua bán chất ma túy.
Đối tượng Đỗ Công Thu bị bắt giữ tại nhà riêng ở khu Hoàng Hanh, thị trấn Nam Sách khi đang tàng trữ trái phép 3 gói. Số ma túy này được Thu mua về để sử dụng.
Còn hai đối tượng Trịnh Đình Hùng và Nguyễn Văn Phong thì bị công an huyện Nam Sách bắt giữ khi đang bán trái phép một gói ma túy đá cho Nguyễn Đồng Hiếu tại khu vực đường 5B thuộc địa phận thôn Đoàn Kết, xã Hồng Phong, huyện Nam Sách.
Số ma túy này được các đối tượng mua của một người không quen biết ở ga Hải Dương mang về sử dụng và bán kiếm lời.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng mua bán người ở Lai Châu không phải là mới nhưng vẫn là vấn nạn đáng lo ngại.
Bởi theo thống kê của lực lượng công an ở đây thì số người bị lừa bán vẫn tiếp tục tăng lên, đặc biệt là phụ nữ và các trẻ em nhỏ.
Vâng, đúng là như vậy. Mặc dù là thời gian qua đã các cấp chính quyền nơi đây đã có nhiều biện pháp để tuyên truyền, cảnh báo về phương thức thủ đoạn của loại tội phạm này.
Nhưng số nạn nhân bị chúng lừa bán vẫn có những diễn biến phức tạp.
Mới đây thì lực lượng chức năng công an tỉnh Lai Châu lại tiếp tục phát hiện đường dây người Trung Quốc vào địa bàn lừa bán phụ nữ.
Hai đối tượng Nhiệm Hải Trân, trú tại huyện Kim Bình, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc và Lò Thị Hoài, trú tại thị trấn Phong Thổ, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, vừa bị công an huyện Sìn Hồ bắt quả tang về hành vi mua bán người.
Nạn nhân là cháu Lò Thị Lả, trú tại bản Nà Sái, xã Noong Hẻo, huyện Sìn Hồ, đã được lực lượng công an giải cứu.
Tôi bị một đối tượng tên Hoa thường xuyên gọi điện cho tôi và hứa sẽ mang tôi sang Trung Quốc để thăm chị gái tôi. Sang đấy sẽ tìm công ăn việc làm cho tôi ổn định, không vất vả mà kiếm được nhiều tiền.
Khi đang trên đường đi, chúng tôi bị lực lượng công an bắt giữ, đưa về trụ sở và giải thích tôi mới biết là mình bị lừa.
Lò Thị Hoài khai nhận khi sang Trung Quốc làm thuê đã quen gia đình Nhiệm Hải Trân.
Hoài và Trân đã bàn nhau về Việt Nam tìm những cô gái trẻ rồi lừa bán sang Trung Quốc.
Cuối năm 2015, hai đối tượng đã lừa bán em Lò Thị Loan thành công và được trả công 2 vạn nhân dân tệ, tương đương với 66 triệu đồng.
Khi hai đối tượng này đang có hành vi lừa bán cháu Lò Thị Lả thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Tôi và Trân quen biết nhau đã được một năm.
Thỉnh thoảng tôi có sang nhà Trân chơi, thấy bố mẹ Trân bảo là lấy người con gái ở bên Việt Nam sang Trung Quốc.
Bán sẽ được nhiều tiền.
Tôi tin bà và tôi với Trân sang Việt Nam để tìm những cô gái trẻ và những cô gái bỏ chồng ở vùng sâu vùng xa.
Kém hiểu biết, chúng tôi để đưa sang Trung Quốc, đưa cho ông bà để ông bà bán.
Điều đáng nói ở đây, mặc dù gia đình nhà cháu Lả có người thân mất tích, không thấy trở về.
Tuy nhiên, khi hai đối tượng Hoài và Trân chưa từng quen biết đến dụ dỗ, họ vẫn không nghi ngờ mà vẫn nhẹ.

Các đối tượng nhằm vào những các nạn nhân ở những địa bàn vùng sâu vùng xa.
Cái nhất là những cái nạn nhân có cái điều kiện hoàn cảnh kinh tế khó khăn, rồi sự hiểu biết về xã hội, về pháp luật là kém.
Rồi là có những cái hoàn cảnh éo le.
Các đối tượng lợi dụng vào đó để mà lừa gạt, đưa các nạn nhân sang bên Trung Quốc.
Rồi là lừa bán.
Từ vụ việc trên cho thấy nhiều người dân, nhất là đồng bào vùng cao, vẫn còn chưa có nhiều hiểu biết và sự cảnh giác trước nạn lừa bán phụ nữ.
Vì vậy, việc chống mua bán người sẽ vẫn là cuộc chiến lâu dài và cần sự vào cuộc của nhiều lực lượng, của từng địa phương và các tổ chức đoàn thể, đặc biệt là ở vùng sâu, vùng xa.
Thông tin về việc bắt giữ thực phẩm không rõ nguồn gốc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện và bắt giữ 8 tạ sản phẩm động vật gồm mỡ, tóp mỡ trâu, bò đã bốc mùi hôi thối, không đảm bảo an toàn thực phẩm, được vận chuyển trên xe ô tô biển kiểm soát 29C.
Số sản phẩm trên do anh Phạm Việt làm chủ và cũng là người vận chuyển.
Anh Việt đã không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc và không có giấy chứng nhận kiểm dịch của số hàng trên.
Vì vậy, Công an tỉnh Vĩnh Phúc cùng các đơn vị chức năng tiến hành tiêu hủy toàn bộ số sản phẩm động vật trên.
Theo quy định.
Tại Cao Bằng, lực lượng chức năng đã phát hiện và bắt giữ gần 200 con vịt với tổng trọng lượng là 189 kg, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc, không qua kiểm dịch tại khu vực Nà Quan, thị trấn Hùng Quốc.
Số vịt trên do hai anh là Đào Văn Minh và Hoàng Văn Cường vận chuyển bằng xe máy qua lối mở biên giới Trung Quốc, nhập lậu vào nội địa để tiêu thụ.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tịch thu toàn bộ số hàng trên để tiêu hủy.
Phạt hành chính mỗi người là 1 triệu 600.
Chiều ngày hôm qua, Tập đoàn Công nghệ BKAV công bố kết quả phân tích mã độc tấn công Vietnam Airlines.
Theo đó, mã độc này cũng đã xuất hiện trong hệ thống thông tin của nhiều cơ quan chính phủ, các tập đoàn, ngân hàng, viện nghiên cứu, trường đại học.
Theo kết quả phân tích từ bộ phận nghiên cứu mã độc của BKAV, mã độc sau khi xâm nhập vào máy tính sẽ ẩn mình dưới vỏ bọc giả mạo là một phần mềm diệt virus.
Khi máy tính bị nhiễm mã độc thì mã độc này sẽ có kết nối thường xuyên.
Và gửi các dữ liệu về máy chủ điều khiển.
Mã độc có chức năng thu thập tài khoản mật khẩu, nhận lệnh cho phép các tin tặc kiểm soát điều khiển máy tính của nạn nhân từ xa.
Từ đó các hành vi phá hoại như xóa dấu vết, thay đổi âm thanh, hiển thị hình ảnh, mã hóa dữ liệu được tin tặc thực hiện.
Ngoài ra, mã độc còn có thành phần chuyên để thao tác xử lý với cơ sở dữ liệu SQL.
Hiện tại tập đoàn công nghệ BKAV đã phát thành công công cụ quét và kiểm tra mã độc miễn phí.
Người sử dụng có thể tải công cụ kiểm tra theo đường dẫn bkav.com.vn/scanspyware.
Công cụ này không cần cài đặt mà có thể quét mã độc ngay khi khởi chạy.
Khi phát hiện hệ thống có mã độc, quản trị viên cần lập tức báo cáo cho các cơ quan chức năng để được hỗ trợ rà soát toàn bộ hệ thống mạng.
Vì khi mã độc này đã xuất hiện, có nghĩa là hệ thống đã bị xâm nhập.
Theo thông tin mới nhất từ đơn vị quản lý tuyến cáp quang biển AAG.
Dự kiến đến 6 giờ sáng ngày 21 tháng 8, việc khắc phục sự cố hàn nối các cáp nhánh mới được hoàn tất, khôi phục 100% kênh truyền trên tuyến.
Theo thông báo của Trung tâm điều hành tuyến cáp AAG, trong lần cáp quang biển AAG gặp sự cố này.
Do có tới hai cáp nhánh bị đứt nên thời gian khắc phục sẽ bị kéo dài hơn.
Cụ thể, đối với cáp nhánh S1B hướng Singapore, dự kiến hoàn tất mối hàn đầu tiên vào 6 giờ sáng ngày 13 tháng 8.
Và hoàn tất mối hàn cuối vào khoảng 17 h ngày 14 tháng 8.
Việc chôn cáp nhánh S1B Singapore sẽ được hoàn tất vào 5 giờ ngày 18 tháng 8.
Còn với cáp nhánh S11 hướng Hồng Kông, dự kiến tàu sửa cáp sẽ đến vị trí đứt vào 6 giờ sáng ngày 16 tháng 8.
Hoàn tất mối hàn đầu tiên vào 14 h ngày 18 tháng 8, xong mối hàn cuối cùng vào 14 h ngày 19 tháng 8.
Và dự kiến sẽ được hoàn tất việc chôn cáp vào 6 giờ sáng ngày.

Quang Biển đã bị sự cố vào ngày 2 tháng 8 do ảnh hưởng bởi cơn bão số 2.
Khiến cho đường truyền internet Việt Nam đi quốc tế bị ảnh hưởng.
Việc truy cập vào các dịch vụ quốc tế đều chậm.
Do việc đứt cáp quang AG đã xảy ra quá nhiều, các nhà cung cấp dịch vụ internet tại Việt Nam.
Đều có hướng dự phòng như điều hướng qua cáp quang biển khác hay qua đường cáp trên đất liền.
Mới đây, Hội đồng Tiền lương Quốc gia đã chính thức đồng thuận và đưa ra mức tăng lương tối thiểu năm 2016.
Mức tăng này phản ánh tình hình tiền lương thực tế, yếu tố năng suất lao động.
Phần nào đảm bảo đời sống người lao động và cạnh tranh.
Tuy nhiên thì nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng mức tăng này chỉ là hình thức.
Và không tác động đến đời sống của người lao động.
Trong khi giá cả có thể tăng theo kiểu té nước theo mưa trong thời gian tới.
Bán hàng tại chợ Bầu, Đông Anh, Hà Nội.
Bà Trần Thị Hương cũng tỏ ra vui mừng trước thông tin tăng lương.
Công nhân có được tăng lương thì những người bán hàng như bà Hương mới có thêm thu nhập.
Sức mua cũng tăng theo, hàng hóa cũng bớt ế ẩm.
Cô phấn khởi nhiều, mừng cho các cháu.
Và các cô cũng có thêm thu nhập, bán hàng các cháu có lương.
Các cháu mới mua nhiều hàng mà không có lương thì các cháu cũng phải hà tiện đi.
Nên các cháu tăng lương là các cô bán hàng cũng phấn khởi hơn.
Việc tăng lương tối thiểu vùng đã có những kết quả rõ rệt ở mức tăng 7,3.
Hiện lương tối thiểu năm 2017 vùng 1 đạt 3.750.000 đồng một tháng.
Lương tối thiểu vùng 2 đạt 3.320.000 đồng một tháng.
Vùng 3 đạt 2 triệu 900 nghìn đồng một tháng và vùng 4 đạt 2 triệu 580 nghìn đồng một tháng.
Trong khi đó, lương cơ bản, còn gọi là lương tối thiểu chung, lại tăng khá ì ạch.
Dậm chân tại chỗ ở mức 1.150.000 đồng một tháng.

Người lao động tôi thấy công nhân cũng quá khổ.
Tôi nói thực phải nói rằng là chúng tôi cũng đã đi điều tra cái tình hình tiền lương, thu nhập đời sống của người lao động.
Thì cho thấy rằng như vậy là tới 75,5% là công nhân muốn tăng ca.
Bởi vì cái tiền lương thu nhập quá thấp, họ không đủ sống mà buộc họ phải tăng ca.
Ở một góc cạnh khác, việc tăng 7,3% tương đương với 213.000 đồng một bậc lương vào năm 2000.
Được cho là không giúp cải thiện nhiều cho đời sống người lao động.
Trong khi đó, với mức tăng thấp hơn mọi năm, nếu giá cả tăng theo lương.
Có thể sẽ khiến việc tăng lương không thấm vào đâu.
đây là nỗi lo của nhiều người lao động

Nỗi lo khi tăng giá, khi tăng.
Lương thì tăng giá. Thì chúng tôi cho rằng.
như trước đây
Điều kiện cái nền sản xuất hàng hóa của chúng ta thì cái lượng giá, lượng hàng hóa của chúng ta.

Điều hành, cách quản lý của chúng ta thì tôi tin rằng đối với chắc.

Giá tăng, lương tăng thì lại giá.
trên thực tế việt nam đã nhiều lần điều chỉnh tăng tiền lương tối thiểu hàng năm
Trên thực tế, Việt Nam đã nhiều lần điều chỉnh tăng tiền lương tối thiểu hàng năm.
Tuy nhiên, mức tăng đó vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu sống tối thiểu của người lao động.
Mục tiêu được đặt ra là đến năm 2017, lương tối thiểu phải đảm bảo mức sống tối thiểu của người lao động.
Tuy nhiên, theo tình hình tăng lương hiện nay thì mức lương tối thiểu hiện nay vẫn.

tuy nhiên kết quả này vẫn chưa phản ánh được thực chất những gì đang thực sự diễn ra về vấn đề tham nhũng hiện nay
Tuy nhiên, kết quả này vẫn chưa phản ánh được thực chất những gì đang thực sự diễn ra về vấn đề tham nhũng hiện nay.
Trong số hơn 170 vụ án nói trên thì các cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã thụ lý 481 bị can phạm tội về tham nhũng.
Đề nghị truy tố 51 vụ án, 185 bị can, tạm đình chỉ 4 vụ.
Những con số này cho thấy công tác phòng chống tham nhũng được triển khai thường xuyên và tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Chính phủ đã cơ bản thực hiện tốt việc tăng cường hướng dẫn, đôn đốc kiểm tra việc thực hiện pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Việc thực thi quyền lực nhà nước cũng được tăng cường giám sát, ngăn ngừa việc lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Để vụ lợi trên cơ sở xây dựng nền công vụ hiệu quả, minh bạch, phục vụ nhân dân và xã hội.
Mặc dù đã có nhiều chuyển biến tích cực, song công tác phòng chống tham nhũng vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Một số giải pháp phòng ngừa tham nhũng triển khai chưa tích cực và chưa phát huy hiệu quả thực tế.
Trong khi đó, công tác phòng chống tham nhũng của các cấp các ngành cũng được đánh giá là chưa được tập trung cao độ, còn thiếu quyết liệt.
Ngoài ra, một số quy định của pháp luật liên quan tới việc xử lý tham nhũng cũng vẫn còn nhiều điểm chưa hợp lý, gây khó khăn và vướng mắc trong thực hiện.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay cũng có một bài viết đáng chú ý liên quan tới kinh tế.
Thời điểm hiện tại, hàng trăm doanh nghiệp sản xuất tôm giống đang đứng ngồi không yên trước quyết định tăng thuế nhập khẩu Artemia.
Một loại thức ăn nuôi tôm giống chưa thay thế từ 0% lên 5%.
Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam.
Quyết định này đang khiến cho các doanh nghiệp nuôi tôm đã khó lại càng thêm khó.
Theo các chủ doanh nghiệp sản xuất tôm giống, với mức thuế 0% như trước đây.
Doanh nghiệp đã làm giá bán và tính toán giá thành nuôi tôm giống trong những năm qua.
Nếu bị truy thu thuế, doanh nghiệp sẽ phải tự móc tiền túi ra nộp vì không thể đòi khách hàng.
Chưa kể hoạt động sản xuất và kinh doanh tôm giống thời gian tới chắc chắn cũng sẽ gặp nhiều khó khăn do giá thành tăng.
Còn theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Việc áp dụng thuế nhập khẩu 5% với mặt hàng Artemia không đem lại nguồn thu lớn cho ngân sách.
Mà sẽ gây tác động xấu đến chất lượng tôm giống do các doanh nghiệp có thể chuyển sang sử dụng thức ăn nhân tạo.
Để tiết kiệm chi phí, gây ảnh hưởng lớn đến sự phát triển bền vững của ngành tôm.
Và quan trọng nhất, tăng thuế như vậy sẽ khiến giá bán sản phẩm đến tay người tiêu dùng tăng từ 10 đến 15%.
Làm giảm sức cạnh tranh của tôm Việt Nam.
Cũng là một bài báo liên quan đến lĩnh vực kinh tế trên.

Quy định về các ngành nghề kinh doanh có điều kiện trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Với nhiều quy định mang tính đột phá lớn.
Cởi bỏ các nút thắt, tạo điều kiện để các tổ chức cá nhân tham gia vào hoạt động này.
Nghị định 92 đã gỡ bỏ điều kiện vốn với doanh nghiệp kinh doanh cảng hàng không.
Là tỷ lệ vốn nhà nước không được thấp hơn 65% vốn điều lệ như quy định cũ tại Nghị định 102.
Tạo điều kiện thúc đẩy xã hội hóa đầu tư trong lĩnh vực kết cấu hạ tầng cảng hàng không.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc các nhà đầu tư tư nhân đang xây dựng cảng hàng không tại Quảng Ninh, Lào Cai.
Khi đáp ứng được các điều kiện về vốn, về phương án kinh doanh và chiến lược phát triển.
Được phép thành lập doanh nghiệp để kinh doanh cảng hàng không, thu hồi nguồn vốn đã đầu tư xây dựng.
Bên cạnh đó, Nghị định 92 cũng đã bỏ quy định về tỷ lệ vốn tham gia của các hãng hàng không trong doanh nghiệp cảng.
Đặc biệt từ quy trình thủ tục phức tạp với thời gian cấp phép kéo dài gần 263 ngày.
Nghị định 92 sẽ cắt giảm 72% thời gian xuống còn 60 ngày, tạo điều kiện thuận lợi hơn cho doanh nghiệp về mặt hành chính và giấy phép.
Nhiều thông tin có liên quan tới việc khai thác cảng hàng không cũng được đăng tải trên báo Giao thông số ra ngày hôm nay.
Chỉ trong vòng 10 ngày, khu vực Biển Đông đã có hai cơn bão đổ bộ vào và tác động đến Việt Nam.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Đáng chú ý là bão số 1 dù không mạnh, chỉ ở cấp 9 nhưng đã gây thiệt hại lớn tới hơn 6.400 tỷ đồng.
Từ con số này chúng ta mới thấy được những bất cập trong công tác phòng chống thiên tai hiện nay.
Theo thống kê từ Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Bão số 1 đã khiến 7 người chết, hàng chục người mất tích, làm ngập 215.000 hecta lúa, gãy đổ hơn 31.000 cột điện.
Còn cơn bão số 2 cũng khiến 13 người chết, 19 người bị thương.
Đường giao thông ở các huyện miền núi bị hư hỏng nặng.
Để rồi sau đó các địa phương bị ảnh hưởng và chịu thiệt hại nặng nề từ các cơn bão này đổ lỗi cho công tác dự báo bão.
Còn Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thì cho rằng việc dự báo bão vậy là khá sát về khu vực.
Thời gian đổ bộ, song chưa dự báo được những diễn biến bất thường do máy móc còn hạn chế.
Cứ như vậy, quả bóng trách nhiệm được đá đi đá lại.
Trong khi người chịu thiệt hại trực tiếp, bị đe dọa trực tiếp đến tính mạng và tài sản vẫn là người dân.
Bài viết cũng đăng tải chỉ đạo của Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng liên quan đến công tác khắc phục hậu quả sau bão lũ.
Và công tác phòng chống những cơn bão tiếp theo.
Mời quý vị đón đọc trên báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay.
Tiếp theo chương trình sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
truy nã đối tượng võ ngọc lợi sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi năm nơi đăng ký thường chú một trăm mười trên truy nã tội phạm
Nơi đăng ký thường trú 110/16 Mậu Thân, phường Xuân Khánh, thành phố Cần Thơ.
Can tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Quyết định truy nã số 16 ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Võ Thanh Khiết, họ tên mẹ Trần Thị Kha.
Truy nã đối tượng Võ Thanh Nam, sinh năm 1995, nơi đăng ký thường trú.
Ấp Trung Trực, xã Thái Bình Trung, huyện Vĩnh Hưng, tỉnh Long An.
Can tội cố ý gây thương tích.
Quyết định truy nã số 03 ngày 11 tháng 1 năm 2013.
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố Võ Thanh Hoài, họ tên mẹ Dương Thị Ánh.
Truy nã đối tượng Võ Văn Bá, sinh năm 1952, nơi đăng ký thường trú, Thạnh Lợi A.
Xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Can tội giết người, hiếp dâm.
quyết định truy nã số mười hai ngày mười ba tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Đơn vị ra quyết định, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cần Thơ.
Thân nhân đối tượng, họ tên bố, Võ Văn Giao, họ tên mẹ, Nguyễn Thị Mười.
Mọi công dân khi phát hiện các đối tượng trên hoặc biết thông tin có liên quan về các đối tượng.
Báo ngay cho Cục Cảnh sát truy nã tội phạm.
Địa chỉ 47 Phạm Văn Đồng, Cầu Giấy, Hà Nội.
điện thoại sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy di động chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
hoặc báo cho cơ quan công an nơi gần nhất biết để xử lý.
Chúng tôi đảm bảo giữ bí mật cho người đã cung cấp tin.
Và có phần thưởng với người đã cung cấp tin có giá trị để bắt được đối tượng.
Người nào bao che chứa chấp các đối tượng trên sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Đề nghị thân nhân gia đình các đối tượng trên có trách nhiệm động viên giải thích.
Cho người bị truy nã ra đầu thú.
Để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chính phủ yêu cầu xử lý việc lạm thu, gian lận phí tại các dự án BOT.
Báo cáo Thủ tướng trong tháng 8 năm 2016.
Ghi nhận sau một tuần cảnh sát cơ động thành phố Hà Nội ra quân.
Xử phạt vi phạm trật tự an toàn giao thông. Mời quý vị đến với những tin tức giao thông đáng.
hãy xem phim này và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Ra vụ va chạm giao thông khiến một người chết và một người bị thương nặng.
Vụ tai nạn xảy ra khi xe ô tô tải do lái xe của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đông Á điều khiển.
Đã va chạm với xe mô tô đi cùng chiều do anh Lý Văn Nam điều khiển chở một nam giới chưa xác định được danh tính.
Vụ va chạm khiến anh Nam tử vong tại chỗ và người ngồi sau phải nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Xe mô tô bị văng xa khoảng 10 mét.
Theo người dân chứng kiến vụ việc, lúc xảy ra va chạm, xe ô tô di chuyển khá nhanh khiến lái xe không kịp xử lý tình huống.
Trước những phản ánh về việc lạm thu phí BOT trên cả nước.
Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính kiểm tra chấn chỉnh xử lý vi phạm việc lạm thu.
Gian lận phí bot và khẩn trương đề xuất giải pháp giảm gánh nặng chi phí vận tải nội địa cho người dân và doanh nghiệp.
Báo cáo Thủ tướng trong tháng 8 năm 2020.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải đề xuất giải pháp giảm gánh nặng chi phí vận tải nội địa cho người dân và doanh nghiệp.
Tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ giải ngân các dự án công trình giao thông sử dụng vốn trái phiếu chính phủ được giao trong kế hoạch năm 2020.
Chủ trì phối hợp với Bộ Tài chính kiểm tra chấn chỉnh xử lý vi phạm việc lạm thu, gian lận phí BOT.
Trước đó, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cũng đã có văn bản đồng ý với kiến nghị của Bộ Tài chính về việc giảm thu phí đường bộ trên đường quốc lộ cao tốc.
Đối với nhóm xe 4 và 5 là 10 mười năm và giảm 10 20% mức phí đối với phương tiện nhóm 1 và nhóm 2 của 5 trạm có mức thu phí cao nhất để đảm bảo tương đồng với các trạm thu phí khác.
Và tiềm ẩn nguy cơ cao về tai nạn giao thông trên tuyến đường này.
Để ngăn chặn xe quá tải qua đây, xã An Hòa đã xây dựng rào chắn giới hạn ở đầu đường tại thôn Tân An. Nhưng chỉ một thời gian ngắn, các phương tiện đã húc gãy rào chắn để lưu thông.
Do phương tiện quá trọng tải lưu thông khá cao nên hiện nay tuyến đường này bị hư hỏng nặng, nền đường ở nhiều đoạn bị hư hỏng toàn bộ mặt đường hoặc rạn nứt, khiến các loại phương tiện như xe đạp, xe gắn máy đi lại rất khó khăn.
Đáng lo ngại nhất, trên tuyến đường này có hai chiếc cầu đã bị xuống cấp, có khả năng sẽ bị sập.
Nếu tình trạng xe quá tải tiếp tục lưu thông qua đây, rất cần sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Theo báo cáo của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, trong tháng 7 năm 2016, lực lượng chức năng tại các trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động, cố định và thanh tra các sở giao thông vận tải đã tiến hành kiểm tra hơn 62.000 xe, trong đó gần 3.600 xe vi phạm về tải trọng, hơn 370 xe vi phạm về kích thước thùng hàng.
Đại diện Tổng cục Đường bộ Việt Nam cho biết vẫn còn một bộ phận chủ xe lái xe cố tình cơi nới kích thước thùng xe, chở hàng quá tải.
Ngoài ra trong tháng 7, qua theo dõi, Tổng cục Đường bộ Việt Nam nhận thấy các địa phương đã làm tốt công tác kiểm soát tải trọng xe như Hòa Bình, Hưng Yên, Bắc Giang, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận, Bình Phước, Đồng Nai và Thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, một số địa phương có kết quả chưa tốt.
Theo phản ánh về đường dây nóng của Tổng cục Đường bộ Việt Nam, vẫn còn xe có kích thước thùng hàng vượt quá quy định, xe chở vật tư vật liệu xây dựng như đất cát đá quá tải lưu thông tại Hà Nội, Bắc Ninh, Thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ sau một tuần, lực lượng cảnh sát cơ động công an thành phố Hà Nội đồng loạt ra quân tăng cường xử lý những vi phạm liên quan đến trật tự an toàn giao thông trên các tuyến đường nội đô.
Tình trạng vi phạm giao thông đã giảm rõ rệt.
Bên cạnh đó, thông qua xử phạt vi phạm liên quan đến mũ bảo hiểm, cảnh sát cơ động còn phát hiện xử lý nhiều trường hợp đối tượng phạm pháp như tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy, công cụ hỗ trợ.
Và theo con số thống kê mà chúng tôi nhận được, với hơn 3.000 trường hợp vi phạm luật giao thông đã bị lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội xử lý trong đợt ra quân tuần tra kiểm soát vào ban ngày trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận bước đầu cho thấy ý thức của người dân trong việc chấp hành quy định đội mũ bảo hiểm đã có chuyển biến rõ rệt.
Hình ảnh các tổ tuần tra có mặt khắp trên các tuyến phố đã đem lại sự an tâm cho người dân khi lưu thông. Anh Tuấn ạ. Vâng. Anh tham gia giao thông không?
Những trường hợp vi phạm không đội mũ bảo hiểm như thế này đã có dấu hiệu giảm hẳn trong những ngày vừa qua.
Hai tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội tung quân giải khắp toàn thành phố, tuần tra khép kín địa bàn.
Thời gian tuần tra từ 6 giờ 30 phút đến 24 giờ hàng ngày.
Chính vì vậy, sau một tuần ra quân, số người vi phạm giao thông đã có dấu hiệu giảm rõ rệt.
Bắt đầu từ mùng 1 tháng 8 thì rất nhiều các lực lượng đều ra quân và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Cho nên là sau một tuần thì có chuyển biến rõ rệt, đặc biệt là trên các tuyến phố chính là rất ít người vi phạm luật giao thông.
Đa số người dân khi xuống thì đều nhận lỗi và cũng chấp hành.
Sau tuần đầu ra quân, lực lượng cảnh sát cơ động Hà Nội.
Đã tổng xử lý hơn 3.200 trường hợp vi phạm, xử phạt tại chỗ hơn 2.200 trường hợp với tổng số tiền phạt lên đến hơn 330 triệu đồng.
Điều đáng nói, ngay trong thời điểm tuần tra lưu động vào ban ngày để xử lý lỗi vi phạm không đội mũ bảo hiểm của người tham gia giao thông.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã phát hiện xử lý nhiều vụ việc có dấu hiệu phạm pháp hình sự.
Điển hình là các hành vi đem theo vũ khí nóng, công cụ hỗ trợ và ma túy đá. Qua tuần thì phải nói là kết quả từ công tác xử lý người điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm.

có những vụ lên bốn năm gram ma tùy khi cơ quan gắn định nhưng cùng hai ngày liền đã bàn giao cơ quan phưởng vũ trụ hai vụ ma tùy
Khi cơ quan giám định nhưng là cùng 2 ngày liền thì đã bàn giao công an phường Phú Thượng hai vụ ma túy. Trong quá trình kiểm tra, lực lượng cảnh sát cơ động còn phối hợp với cảnh sát giao thông nhằm hỗ trợ giải quyết những sự cố về giao thông khi có yêu cầu.
Trong quá trình kiểm tra xử lý vi phạm về mũ bảo hiểm, nếu phát hiện thêm lỗi hoặc tội phạm sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Những hình ảnh các chiến sĩ cảnh sát cơ động tuần tra khắp địa bàn thành phố đã phần nào góp phần cải thiện tình hình vi phạm giao thông, đồng thời đem lại cảm giác bình yên cho người dân thủ.